Từ chiều qua đến hôm nay 15 tháng 12, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi mưa lớn diễn ra liên tục.
Cũng đã gây ngập lụt nhiều vùng trên địa bàn tỉnh.
Đối với các hồ chứa lớn của tỉnh Quảng Ngãi hiện đã đầy nước.
Các đơn vị quản lý tiếp tục mở cửa tràn, xả lũ để điều tiết nước.
Tại các hồ chứa nước Hồ Liệt Sơn, Diên Trường, Núi Ngang và hồ thủy điện Đắc Đrinh.
Đều mở cửa tràn với lưu lượng nước từ 20 đến 55 mét khối một giây.
Riêng hồ chứa nước Nước Trong, lưu lượng về hồ trung bình là 332,4 m khối một giây.
Và lưu lượng xả tràn trung bình là 154,15 m ba một giây.
Mưa lũ từ chiều qua đến nay đã làm một người ở huyện Đức Phổ tử vong.
Trong ngày hôm nay, các trường học cho học sinh nghỉ học, tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa trên địa bàn tỉnh.
Do vậy, tỉnh Quảng Ngãi đang chỉ đạo các địa phương phòng chống lũ quét, lũ ống.
Sạt lở đất xảy ra ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng thấp.
Các vùng ven sông đang khẩn trương thực hiện các phương án di rời nhân dân, sẵn sàng đối phó với mưa lũ.